Tại tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra một vụ việc hy hữu khi tất cả các cán bộ ban quản lý các dự án huyện Bạch Thông bỏ nhiệm sở đi tham quan, học tập kinh nghiệm.
Đây là vụ việc gây xôn xao dư luận tại địa phương này trong những ngày gần đây.
Từ chiều ngày 22 tháng 7, mặc dù trong giờ hành chính nhưng tại trụ sở ban quản lý các dự án huyện Bạch Thông không có ai làm việc.
Đến sáng ngày 23 tháng 7, thanh tra Sở Nội vụ tỉnh Bắc Kạn đến kiểm tra, đơn vị này vẫn tiếp tục đóng cửa.
Nguyên nhân được xác định là tất cả cán bộ của cơ quan này đi tham quan, học tập kinh nghiệm tại một số tỉnh miền Trung từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 7.
Do đoàn này có đến Đà Nẵng trong những ngày mới tái bùng phát dịch COVID-19 nên khi về địa phương phải cách ly 14 ngày.
Do đó đến nay, huyện Bạch Thông mới đang xử lý trách nhiệm tập thể cá nhân có liên quan.
Giao cho các cơ quan của huyện xem xét các tập thể và cá nhân sai phạm đến đâu, xử lý đến đó, không bao che.
Trong bối cảnh cả nước đang nỗ lực nâng cao chất lượng hoạt động công vụ, thì vụ việc này cần phải được xử lý nghiêm để lấy lại niềm tin của người dân.